Tổng cục Thống kê cho biết, Việt Nam tiếp tục là điểm đến thu hút khách du lịch quốc tế.
Lượng khách liên tục đạt mức trên 1 triệu lượt người mỗi tháng kể từ đầu năm 2019.
Tính chung 6 tháng đầu năm 2019, khách quốc tế đến nước ta đạt gần 8,5 triệu lượt người.
Tăng 7,5 so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó tăng cao nhất là khách đến bằng đường bộ 24,9%, tiếp đến là đường hàng không tăng 4,5.
Mục tiêu của du lịch Việt Nam trong năm 2019 là đón 18 triệu lượt khách quốc tế.
Phục vụ 85 triệu lượt khách nội địa.
Sau đó, ngay từ đầu năm 2019, Tổng cục Du lịch liên tục thực hiện nhiệm vụ giới thiệu.
Quảng bá xúc tiến du lịch Việt Nam tại các thị trường trọng điểm.